Sở Nội vụ Tp Hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Thông tin về hình thức thực hiện việc khắc phục các sai phạm trong tuyển dụng cán bộ công chức cấp xã.
Không bảo đảm tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình và thủ tục.
Qua giả soát của Sở Nội vụ, số lượng ước tính khoảng 1.200 người là cán bộ công chức cấp xã.
Trước đó chưa qua thi tuyển sẽ được thực hiện khắc phục.
Số lượng này được phân theo 24 hội đồng của 24 ủy ban nhân dân quận huyện.
Thời gian dự kiến tổ chức sát hạch là hoàn thành trước ngày 25 tháng mười hai.
Việc tổ chức thi sát hạch lại nhằm thực hiện kết luận số 71 của Ban Bí thư về xử lý các sai phạm.
Trong tuyển dụng cán bộ công chức viên chức không bảo đảm tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình và thủ tục.
Kết luận của Ban Bí thư yêu cầu tập trung xử lý rứt điểm các trường hợp có sai phạm.
Về tuyển dụng cán bộ công chức viên chức đã được phát hiện.